Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang, đối tượng chặn đường để sát hại một phụ nữ đã tử vong do uống thuốc diệt cỏ tự tử trước khi bị bắt.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang tiếp nhận tin báo về việc khoảng 1 giờ 45 phút cùng ngày.
Tại đoạn đường thuộc xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên, một người phụ nữ sinh năm 1982 trên đường về nhà đã bị một đối tượng đi xe ô tô.
Sử dụng hung khí đánh bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua công tác tổ chức điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định đối tượng Đinh Hữu Hải điều khiển xe ô tô đi theo người phụ nữ trên.
Đến đoạn đường thuộc xã Phúc Hòa rồi điều khiển xe đâm vào xe mô tô của người phụ nữ này khiến chị ngã xuống đường.
Sau đó Hải xuống xe, sử dụng dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.
Trước khi bị bắt tại một nhà nghỉ ở xã Việt Lập, huyện Tân Yên, Đinh Hữu Hải đã uống hai chai thuốc diệt cỏ để tự tử.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa Hải đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tân Yên.
Rồi tiếp tục chuyển tuyến lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang để theo dõi và điều trị.
Tuy nhiên đến 21 h 40 phút ngày 22 tháng 8 thì đối tượng Hải tử vong.